Cụ thể, ngày 15 tháng 6 mới biết khi nào người nước ngoài được nhập cảnh vào châu Âu sẽ với những điều kiện gì, kèm theo và bắt buộc phải cách ly khi nhập cảnh hay không.
Khách nước ngoài là nguồn thu đáng kể của nhiều nước châu Âu và không chỉ của ngành du lịch, nhưng đã bị gián đoạn trong nhiều tháng qua do người nước ngoài không được phép nhập cảnh.
Trong khi đó, nền kinh tế của liên minh này dự báo có thể giảm tới 10% trong năm nay, mức suy giảm chưa từng thấy kể từ cuộc đại suy thoái toàn cầu những năm 1990.
Được biết, EU đang cân nhắc mở cửa biên giới ngoại khối.
Có thể là ngay trong tháng 7 tới.
Bang Berlin của Đức đã trở thành bang đầu tiên của nước này thông qua luật chống phân biệt đối xử với sự chấp thuận của đa số nhà lập pháp bang.
Luật mới cấm các cơ quan công quyền, bao gồm cơ quan cảnh sát và trường công lập, có hành vi phân biệt đối xử dựa trên các yếu tố như hoàn cảnh xuất thân, dạng màu da, giới tính, tôn giáo, những khiếm khuyết về thể chất và tinh thần, tuổi tác và nhận dạng giới tính.
Luật cũng quy định không phân biệt đối xử với những người bị.
Thiếu kỹ năng về ngôn ngữ tiếng Đức, bệnh mãn tính không kỳ thị dựa trên thu nhập, trình độ học vấn hay nghề nghiệp của mỗi người.
Nạn nhân của các hành vi phân biệt đối xử sẽ được hưởng các khoản đền bù và bồi thường thiệt hại.
Theo số liệu do Bộ Y tế và Phúc lợi Gia đình Ấn Độ công bố sáng nay, nước này tiếp tục ghi nhận số ca mắc mới cao nhất từ trước tới nay với 9.887 ca trong 24 giờ qua, vượt Italia đứng thứ 6 trên thế giới về số ca mắc bệnh.
Ấn Độ chỉ đứng sau Mỹ, Brazil, Nga, Tây Ban Nha.
Và Anh về tổng số ca nhiễm bệnh. Dù đã áp đặt lệnh phong tỏa toàn quốc nghiêm ngặt hơn 2 tháng qua, nhưng số ca mắc COVID-19 tại Ấn Độ vẫn đang gia tăng và dịch chưa có dấu hiệu đạt đỉnh.
Hiện Ấn Độ đang từng bước mở cửa trở lại nền kinh tế và cho phép nối lại nhiều hoạt động xã hội.
Trong cuộc bầu cử tổng thống dự kiến diễn ra vào tháng 11 tới. Đây được xem là một màn bứt phá ngoạn mục của ông Joe Biden. Vượt qua mốc 1.991 phiếu đại biểu cần thiết, cựu Phó Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tập hợp được 1.993 phiếu đại biểu để trở thành ứng cử viên Tổng thống của Đảng Dân Chủ sau khi chiến thắng tại cuộc bầu cử sơ bộ tại 7 tiểu bang và thủ đô Washington DC gần đây.
Từ đầu tháng 4 vừa qua, ông Biden được đánh giá gần như đã nắm chắc đề cử của đảng này sau khi đối thủ lớn nhất là thượng nghị sĩ độc lập tiểu bang Vermont Bernie Sanders rời khỏi đường đua.
Hiện tại, bầu cử sơ bộ của Đảng Dân Chủ vẫn còn diễn ra ở 8 tiểu bang và 3 vùng lãnh thổ của Mỹ.
Thật vinh dự khi được cạnh tranh với một trong những nhóm ứng viên tài năng nhất mà Đảng Dân Chủ từng chứng kiến.
Tôi tự hào nói rằng chúng ta sẽ tham gia bầu cử như một đảng thống nhất.
Tôi sẽ dành hàng ngày từ nay đến mùng 3 tháng 11 để giành được phiếu bầu của tất cả người Mỹ trên khắp đất nước tuyệt vời này.
Hàng chục ứng viên Đảng Dân Chủ đã ra tranh cử để trở thành ứng viên tổng thống được đảng đề cử.
Tuy nhiên, ông Biden đã thắng thế bằng cách chủ yếu đưa ra những cách tiếp cận ôn hòa hơn so với Tổng thống Trump.
Bên cạnh đó, thành công mà ông có được.
Còn nhờ vào lá phiếu ủng hộ của các cử tri da màu gốc Phi.
Bước ngoặt chỉ xảy ra tại cuộc bầu cử ở Nam Carolina hồi tháng 3 khi ông Biden thắng đậm, vượt qua đối thủ hàng đầu là thượng nghị sĩ Sanders ở vị trí gần nhất với cách biệt lên tới gần 29.
Trong ngày bầu cử siêu thứ ba không lâu sau đó, ứng cử viên này đã giành chiến thắng tại 10 trong tổng số 14 tiểu bang, địa phương tiến hành bầu cử sơ bộ.
Tôi sẽ chọn một phụ nữ da màu để liên danh tranh cử phó tổng thống.
Nếu tôi được chọn làm người đại diện cho Đảng Dân Chủ.
Chạy đua vào Nhà Trắng.
Một cuộc thăm dò gần đây cho thấy chỉ có 14% người Mỹ gốc Phi đăng ký bỏ phiếu ủng hộ ông Trump.
Trong khi tỷ lệ này của ông Biden là 75.
Vấn đề hiện nay của ông Biden là phải bảo đảm rằng các cử tri da màu có động lực tham gia bỏ phiếu vào tháng 11 tới.
Đặc biệt là ở các tiểu bang đang có nhiều thay đổi quan trọng đối với chiến dịch tái tranh cử của Tổng thống Trump.
Cuộc đua bầu cử sơ bộ của Đảng Dân Chủ có thời điểm từng chứng kiến sự tham gia của hàng chục ứng cử viên.
Với sự đa dạng về chủng tộc.
Giới tính, độ tuổi cũng như bao gồm cả một ứng cử viên là người đồng tính.
Việc nước Mỹ đang phải đối mặt với tỷ lệ thất nghiệp tồi tệ nhất kể từ sau cuộc đại suy thoái.
Trong khi tình trạng bất ổn dân sự nổ ra ở hàng chục thành phố sau cái chết của nạn nhân da màu George Floyd.
Và tình hình đại dịch COVID-19 đang tạo nên một bối cảnh hết sức đặc biệt cho cuộc chạy đua vào Nhà Trắng năm nay.

Chương trình là cụm tin vắn đáng chú ý.
Song song với việc công bố kế hoạch phục hồi kinh tế ngắn hạn.
Chính phủ Malaysia sẽ tái triển khai chiến dịch sở hữu nhà ở.
Trong đó, tem miễn thuế sẽ được cấp cho các giao dịch chuyển nhượng nhà đất và hợp đồng cho vay mua nhà.
Có giá trị từ 300.000 đến 2,5 triệu ringgit, tương đương với khoảng từ 1,6 đến 13,5 tỷ đồng.
Đồng thời miễn thuế thu nhập đối với nhân viên bất động sản khi bán được tối đa 3 căn hộ từ nay đến hết năm sau.
Cùng với đó, các xe ô tô sản xuất lắp ráp tại Malaysia được miễn 100% và xe nhập được giảm 50% thuế doanh thu.
Dự báo nền kinh tế Thái Lan có thể sẽ phục hồi theo hình chữ U, dự kiến trong vòng 2 năm sẽ trở lại với mức tăng trưởng như trước khi bùng nổ đại dịch COVID-19.
Mức sụt giảm tồi tệ nhất dự kiến sẽ xảy ra trong quý 2 năm nay với tỷ lệ âm 12,1%.
Sau đó sẽ thu hẹp dần tới âm 9,2% trong quý 3.

Dự báo số lượng du khách nước ngoài sẽ giảm 72,3% xuống 11 triệu lượt trong kịch bản lạc quan là thỏa thuận đi lại giữa các quốc gia nguy cơ thấp hoạt động hiệu quả.
Nhật Bản đặt ra mục tiêu lưu hành vaccine COVID-19 vào tháng 6 năm 2021.
Mục tiêu này được đưa ra trong bối cảnh Nhật Bản đang nỗ lực chuẩn bị để tổ chức Olympic Tokyo 2020 theo kế hoạch vào mùa hè năm 2020 nhưng bị hoãn lại do đại dịch.
Chính phủ Nhật Bản đã dành 146 tỷ yên, tương đương với khoảng 1,34 tỷ đô la Mỹ cho việc sản xuất và phân phối vaccine.
Khoản tiền này nằm trong ngân sách bổ sung lần hai được nội các của Thủ tướng Abe Shinzo phê chuẩn vào tháng 5 vừa qua.
Hiện có hai công ty dược phẩm Nhật Bản đang phát triển các loại vaccine COVID-19, gồm Shionogi và Angex Inc.
Trong 4 tháng đầu năm nay, Thái Lan đã ghi nhận trung bình 350 vụ tự tử mỗi tháng.
Mất việc làm, không có thu nhập để trang trải cuộc sống, những hệ lụy trực tiếp do dịch COVID-19 gây ra được cho là nguyên nhân chính của những sự việc đau lòng này.
Đại dịch COVID-19 đã và đang tàn phá kinh tế, làm tình hình thêm tồi tệ.
Các doanh nghiệp phải đóng cửa đã đẩy nhiều người rơi vào cảnh thất nghiệp, đồng nghĩa với việc không có tiền trang trải cuộc sống.
Họ rơi vào cảnh tuyệt vọng và tìm đến cái chết.
Điển hình là tại Thái Lan, nước này đã ghi nhận số vụ tự tử có dấu hiệu gia tăng trong thời gian qua.
Khoảng vài tuần trước khi tự kết liễu đời mình, Nitiwadi Setia, nhân viên phục vụ 50 tuổi, người Thái Lan, đã cảm thấy áp lực tài chính ngày càng đè nặng, đặc biệt là sau khi bị mất việc do dịch COVID-19.
Bà là một trong hàng triệu người Thái Lan bị mất việc làm sau khi chính phủ quyết định đóng cửa, thực hiện việc giãn cách xã hội để phòng chống sự lây lan của dịch bệnh từ tháng 3 vừa qua.
Thi thể của bà được người dì tìm thấy tại nhà riêng vào tháng trước.
Kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát, cô ấy nói với tôi.
Rằng nhà hàng nơi cô ấy làm việc đã tạm thời đóng cửa và cô ấy sẽ không có thu nhập. Tôi đã khuyên cô ấy chi tiêu tiết kiệm hơn, từ đó cô ấy luôn căng thẳng, chỉ ngồi trong nhà và rất trầm tư.
Nhóm từ thiện Samaritans tại Thái Lan cho biết đã nhận được rất nhiều cuộc gọi đến đường dây trợ giúp liên quan đến những vụ tự tử kể từ cuối tháng 3. Hầu hết nội dung các cuộc gọi đều có mối bận tâm về vấn đề tài chính.
Nhóm Samaritan Thái Lan đã nhận được rất nhiều cuộc gọi từ những người bị ảnh hưởng bởi đại dịch.
Covid-19, chúng tôi nhận được nhiều gấp 3 đến 5 lần số cuộc gọi mỗi ngày so với trước đây. Trong nỗ lực giảm nhẹ ảnh hưởng của COVID-19, chính phủ Thái Lan tuyên bố sẽ trả 15.000 bạt, tương đương với 460 đô la Mỹ, cho 3 khoản thanh toán hàng tháng đối với những người mất việc làm. 24 triệu người đã nộp đơn, tuy nhiên chỉ có 15 triệu người đủ điều kiện.
Hàng triệu người còn lại rơi vào tình cảnh tuyệt vọng.